Như truyền hình nhân dân đã liên tục phản ánh về vụ phá gần 1 hectare rừng tự nhiên hàng chục năm tuổi.
Với lý do để trồng cây dược liệu ở khu đồi 90 ấp 1 xã Phú Lý, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
Do khu bảo tồn thiên nhiên văn hóa Đồng Nai quản lý.
Chiều nay 30 tháng 12, theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai, cùng với việc công an tỉnh đang tiến hành điều tra.
Thì tỉnh đã giao Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thanh tra làm rõ.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai có văn bản giao Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Chủ trì, tổ chức thanh tra, làm rõ mức độ vi phạm, xác định nguyên nhân.
Trên cơ sở đó đề xuất Ủy ban nhân dân tỉnh xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Và xử lý hậu quả vụ việc.
Thời gian hoàn thành và báo cáo kết quả gửi về Ủy ban Nhân dân tỉnh chậm nhất là ngày 15 tháng 1 năm 2020.
Trong khi đó, lực lượng phòng cảnh sát kinh tế PC 03 công an tỉnh Đồng Nai.
Đã đến Chi cục Kiểm lâm Đồng Nai.
Để tiếp nhận hồ sơ phục vụ công tác điều tra.
Lãnh đạo Công an tỉnh Đồng Nai cho biết nếu phát hiện có dấu hiệu vi phạm hình sự.
Thì cơ quan công an sẽ khởi tố vụ án để điều tra và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.